Chiều nay tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 32.
Phiên họp thường kỳ tháng 4 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, trong phiên họp thường kỳ tháng 4 lần này.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Theo đó, Chính phủ xin lùi thời gian trình một dự án luật.
Nhưng xin bổ sung 12 dự án luật, pháp lệnh, dự thảo nghị quyết.
Chính phủ cũng đề nghị xem xét trình Quốc hội chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2025.
Với dự kiến khoảng 18 dự án luật.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội cần thảo luận.
Cân nhắc kỹ lưỡng việc điều chỉnh, đáp ứng yêu cầu thể chế hóa chủ trương của Đảng.
Nhà nước và kỷ cương trong xây dựng luật pháp lệnh.
Lần này Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ xem xét đề nghị xây dựng dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật hoạt động giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Tại phiên họp thứ 32, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về 5 dự án luật.
Gồm dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật dược.
Dự án luật di sản văn hóa sửa đổi, dự án luật tư pháp người chưa thành niên.
Dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi và dự án luật quy hoạch đô thị và quy hoạch nông thôn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét các vấn đề quan trọng như xem xét tờ trình về đề xuất điều chỉnh.
Chủ trương đầu tư, chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn từ năm 2021 đến 2025.
Báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc Bắc Nam phía Tây.
Đoạn Gia Nghĩa tỉnh Đắk Nông, Trơn Thành tỉnh Bình Phước.
Về vấn đề giám sát, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét kết quả giám sát của đoàn giám sát của Quốc hội.
Về việc thực hiện nghị quyết số 43 của Quốc hội.
Cho ý kiến về báo cáo kết quả thực hiện chương trình giám sát năm 2023 và những tháng đầu năm 2024.
Dự kiến chương trình giám sát năm 2025 của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thưa quý vị, sau phiên khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nghe và cho ý kiến.
Trước khi xem xét thông qua dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2025.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Đề nghị xây dựng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật hoạt động giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Và tờ trình đề nghị xây dựng luật tương trợ tư pháp về hình sự.
Đề nghị của Chính phủ về chương trình năm 2025, điều chỉnh chương trình năm 2024.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp cho biết, Chính phủ ưu tiên đề xuất đưa các dự án.
Nhằm tiếp tục xây dựng, hoàn thiện đồng bộ thể chế, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắc về thể chế pháp luật.
Khơi thông và phát huy nguồn lực cho phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm tính khả thi, coi trọng chất lượng, không chạy theo số lượng.
Không đưa vào chương trình những dự án thiếu hồ sơ hoặc chưa đáp ứng được yêu cầu về chất lượng.
Một số ý kiến cho rằng cần xem xét lùi lại dự án luật thi hành dự án dân sự.
Giãn tiến độ cũng như bảo đảm chất lượng vì đây là dự án khó.
Đối với dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn, để nâng cao trách nhiệm cá nhân.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và phù hợp với diễn biến hiện nay.
Rất cần thiết trình dự án luật này tại kỳ họp thứ 7 thay vì lùi sang kỳ họp thứ 8.
Bộ Công Thương xin nếu đủ điều kiện trình và xem xét thông qua dự án luật điện lực sửa đổi.
Tại một kỳ họp, kỳ họp thứ 8.